Những tháng đầu năm 2016, ngành thủy sản Cà Mau lại bị tác động lớn của cơn đại hạn.
Thiệt hại đến mức tỉnh phải công bố thiên tai cấp độ 2 đối với nuôi trồng thủy hải sản.
Hiện nay, tỉnh đang dồn sức với nhiều giải pháp để phát triển ngành kinh tế chủ lực này.
Đến thời điểm này, tổng sản lượng thủy sản của tỉnh giảm mạnh, chỉ đạt gần 300.000 tấn.
Bằng 98% so với cùng kỳ. Trong đó, sản lượng nuôi trồng 170.000 tấn, còn lại là sản lượng khai thác.
Tuy nhiên, so với kế hoạch khai thác năm 2016 thì tỉnh Cà Mau mới chỉ đạt 45% kế hoạch.
Nguyên nhân được nhận định là do tập quán cũng như ý thức khai thác theo kiểu tận diệt.
Của một bộ phận ngư dân làm cạn kiệt nguồn lợi thủy sản.

Suy giảm. Từ đầu năm đến nay, tình hình nuôi tôm khó khăn khiến nhiều hộ giảm diện tích nuôi hoặc chưa dám thả nuôi.
Hiện nay giá tôm trên đà tăng trở lại, người nuôi có lãi nhưng sản lượng tôm nguyên liệu để phục vụ cho chế biến xuất khẩu lại thiếu hụt.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tăng cường chỉ đạo, hướng dẫn người nuôi sớm lấp đầy diện tích nuôi tôm công nghiệp hiện có.
Kiểm soát chặt chẽ giá cả vật tư đầu vào, chuyển giao, nhân rộng mô hình nuôi tôm hiệu quả, giảm giá thành để tăng sức cạnh tranh.
Bên cạnh đó, xây dựng mối liên kết giữa các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu, cung ứng giống, thức ăn, vật tư với các tổ hợp tác, hợp tác xã, hộ nuôi để hỗ trợ nhau trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm, góp phần tháo gỡ khó khăn cho người nuôi tôm.
Riêng lĩnh vực thủy sản thì cho các địa phương và các đơn vị thuộc sở theo dõi rà soát từ đầu năm đến giờ đó.
Đang cho khảo sát để xây dựng một kế hoạch sản xuất nuôi trồng thủy sản, đặc biệt trong đó là hướng dẫn cái lịch thời vụ, hướng dẫn lịch thời vụ cho bà con là sản xuất.
Nói như thế để mình thấy là mình có sự chủ động ha, rồi để chuẩn bị hướng dẫn cho bà con cái lịch mùa vụ để nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là nuôi tôm.
Với sự nỗ lực của ngành nông nghiệp cũng như tỉnh Cà Mau.
Trong việc thực hiện chuỗi liên kết sản xuất, đẩy mạnh liên kết bốn nhà và tiến tới liên kết năm nhà trong sản xuất nông nghiệp.
Sẽ góp phần giúp Cà Mau thực hiện thắng lợi kế hoạch khai thác thủy sản năm 2016, đem lại nguồn thu nhập cao cho nhân dân.